Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân. Sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng điểm lại những tin tức nổi bật đã diễn ra trong ngày. Nhận lời mời của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đây là lần đầu tiên ông Hollande đến Việt Nam.
Chuyến thăm của ông là chuyến thăm Việt Nam đầu tiên của một tổng thống Pháp trong 12 năm qua.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang chủ trì lễ đón.
Trong không khí cởi mở, hiểu biết, tin cậy lẫn nhau, hai nhà lãnh đạo đã thảo luận và thống nhất nhiều biện pháp.
Thúc đẩy quan hệ song phương và trao đổi các vấn đề quốc tế, khu vực cùng quan tâm.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí đánh giá quan hệ Việt Nam Pháp đang phát triển tích cực trên mọi lĩnh vực.
Và khẳng định quyết tâm chung đưa đối tác chiến lược Việt Nam Pháp hướng tới một tầm nhìn hợp tác dài hạn.
Đáp ứng lợi ích và quan tâm chung của hai nước.
Trao đổi các văn kiện, thỏa thuận hợp pháp giữa hai nước trên các lĩnh vực tương trợ tư pháp, dẫn độ, hợp tác tư pháp.
Đào tạo cán bộ, nông nghiệp, giảng dạy tiếng Pháp, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Cung cấp máy bay chở khách Airbus, viễn thông, vệ tinh, phát triển cơ sở hạ tầng.
Tổng thống Cộng hòa Pháp và đoàn đại biểu cấp cao đang thăm chính thức Việt Nam.
Đánh giá cao ý nghĩa của chuyến thăm đối với quan hệ hai nước.
Đặc biệt trong bối cảnh quan hệ Việt Nam Pháp đang phát triển tích cực trên mọi lĩnh vực.
Tổng Bí thư nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam vui mừng chia sẻ.
Những thành tựu về mọi mặt mà Cộng hòa Pháp đạt được trong thời gian qua.
Ủng hộ mong muốn xích lại gần với Đông Nam Á và chính sách xoay trục sang châu Á của Pháp.
Tổng Bí thư đánh giá chuyến thăm này sẽ là một dấu mốc quan trọng đánh dấu quan hệ song phương.
Góp phần làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Pháp.
Khẳng định chuyến thăm sẽ thúc đẩy hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước.
Bày tỏ mong muốn được sát cánh với Việt Nam trong quá trình phát triển trong tương lai.
Tổng thống Ô Lăng cũng thông báo với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng kết quả cuộc hội đàm với Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Nhất trí đánh giá và khẳng định quyết tâm chung đưa đối tác chiến lược Việt Nam Pháp.
Hướng tới một tầm nhìn hợp tác dài hạn, đáp ứng lợi ích và quan tâm chung của hai nước.
Tại cuộc hội kiến, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định chính phủ Việt Nam sẽ nỗ lực hết mình để tiếp tục thúc đẩy đưa quan hệ hợp tác Việt Nam Pháp.
Trên các lĩnh vực ngày càng đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả.
Trên tinh thần này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong muốn hai bên tập trung và tăng cường hợp tác trên các lĩnh vực mà Pháp có thế mạnh.
Như xây dựng cơ sở hạ tầng, công nghệ cao, năng lượng, hàng không, vũ trụ, y tế.
Cùng với đó, Thủ tướng đề nghị hai bên thúc đẩy hơn nữa hợp tác trong lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư.
Phấn đấu tăng gấp đôi kim ngạch thương mại hai chiều trong thời gian tới.
Khẳng định Pháp luôn dành ưu tiên trong việc tăng cường hợp tác kinh tế với Việt Nam.
Lâu dài, đầu tư thành công tại Việt Nam.
Ngoài ra, Pháp cũng mong muốn thúc đẩy hợp tác giữa hai nước trong các lĩnh vực khoa học công nghệ, chuyển giao công nghệ, giáo dục đào tạo.
Đánh giá cao việc Pháp luôn là một trong những nhà tài trợ song phương hàng đầu châu Âu cho Việt Nam.
Qua ngài Tổng thống và các nghị sĩ trong đoàn.
Chủ tịch Quốc hội cảm ơn Nghị viện Pháp đã hoàn tất phê chuẩn Hiệp định Đối tác và Hợp tác Toàn diện Việt Nam EU.
Và đề nghị Pháp ủng hộ sớm ký và triển khai Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Về phần mình, cảm ơn Chủ tịch Quốc hội đã dành thời gian tiếp đoàn.
Tổng thống Pháp cũng khẳng định sẽ xem xét và tiếp tục tăng thêm những khoản tài trợ cho Việt Nam.
Cũng như tăng cường hơn nữa các dự án chống biến đổi khí hậu và phát triển cơ sở hạ tầng.
Với chủ đề Tương lai chung của Pháp và Việt Nam trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước đến Việt Nam.
Từ ngày 5 đến ngày 7 tháng 9 năm 2016 nhằm tăng cường hợp tác song phương giữa hai quốc gia.
Việt Nam và Pháp. Đây cũng là lần đầu tiên một nguyên thủ Pháp đến thăm một cơ sở giáo dục đại học của Việt Nam.
Bày tỏ vui mừng và vinh dự khi được đón tiếp Tổng thống Pháp đến thăm Đại học Quốc gia Hà Nội.
Giám đốc Nguyễn Kim Sơn cho biết, Đại học Quốc gia Hà Nội vinh dự và tự hào khi đón ngài Tổng thống đến thăm.
Và nói chuyện với các thế hệ cán bộ, giảng viên và sinh viên nhà trường.
Giám đốc Nguyễn Kim Sơn khẳng định chuyến thăm của ngài Tổng thống Pháp sẽ kết nối quá khứ và tương lai.
Mở ra nhiều cơ hội hợp tác mới, tạo đà một bước phát triển vượt bậc trong mối quan hệ Việt Pháp nói chung.
Và giữa Đại học Quốc gia Hà Nội và các đại học Pháp nói riêng.
Chuyến thăm Việt Nam lần này nằm trong khuôn khổ đối tác chiến lược Việt Pháp được ký kết năm 2000.
Đây là chuyến thăm Việt Nam đầu tiên của Tổng thống Pháp sau 12 năm kể từ chuyến thăm của Tổng thống Jacques Chirac năm.
bốn nhằm tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác.
Nhiều mặt giữa Việt Nam và Pháp.
Cộng hòa Pháp hoan nghênh chính sách mở cửa của Việt Nam nhằm phát triển đất nước.
Hiện nay thế giới đang phải đối mặt với nhiều vấn đề như khủng bố, biến đổi khí hậu, an ninh lương thực.
Vì vậy, Pháp và Việt Nam cần hợp tác với nhau chặt chẽ để cùng gìn giữ nền hòa bình thế giới.
Pháp tiếp tục ủng hộ Việt Nam trên các diễn đàn quốc tế, đặc biệt là mong muốn trở thành thành viên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Về vấn đề kinh tế, Pháp cam kết hỗ trợ Việt Nam trong lĩnh vực công nghệ cao, công nghệ vũ trụ, chia sẻ hợp tác về đào tạo.
Hiện nay số lượng sinh viên Việt Nam du học tại Pháp mới chỉ dừng lại ở con số khiêm tốn và cần phải tăng số lượng nhiều hơn nữa trong thời gian tới.
Việt Nam và Pháp có nhiều điểm tương đồng về văn hóa giáo dục.
Đại học Quốc gia Hà Nội được biết đến là một trong những trường đại học uy tín tại Việt Nam.
Vì vậy cần phải có nhiều chương trình hơn nữa thúc đẩy sự liên kết giữa các trường đại học Việt Nam với các trường đại học cơ sở nghiên cứu của Pháp.
Để tiếng Pháp ngày càng được phổ biến rộng cũng như các sinh viên, cán bộ nghiên cứu Việt Nam được học tập và tiếp thu những kiến thức tiên tiến từ Pháp.
Chuyến thăm Đại học Quốc gia là biểu tượng đẹp nhất trong quan hệ đối tác giữa hai nước.
Nhân dịp này, Đại học Quốc gia Hà Nội và Đại học Bách khoa Paris đã ký kết thỏa thuận hợp tác với sự hiện diện của ngài Yves Dimay.
Giám đốc Đại học Bách khoa Paris.
Minh chứng cho sự hợp tác hiệu quả trong lĩnh vực giáo dục giữa Việt Nam và Pháp.
Thảo luận cơ chế mới kiểm soát vũ trang tại châu Âu. Hội nghị thượng đỉnh ASEAN lần thứ 28, 29 và các hội nghị liên quan đã chính thức khai mạc tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Lào vào đầu giờ chiều ngày hôm nay.
Với sự tham dự của các nhà lãnh đạo 10 nước thành viên ASEAN cùng lãnh đạo các nước đối tác.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu đoàn Việt Nam tham dự hội nghị.
Trong diễn văn khai mạc, Thủ tướng Lào Thonglun Sisulit nhấn mạnh hội nghị cấp cao ASEAN 28 29 lần này không những diễn ra trong bối cảnh mới.
Với nhiều thời cơ và thách thức đối với ASEAN.
Khi mà cộng đồng ASEAN tập trung tổ chức thực hiện tầm nhìn cộng đồng ASEAN 2025 và thắt chặt sự hợp tác với bên ngoài.
Mà còn diễn ra trong bối cảnh khu vực và thế giới có nhiều diễn biến phức tạp.
Do vậy, hội nghị lần này là cơ hội để các nhà lãnh đạo ASEAN trao đổi, thảo luận và đưa ra định hướng cho tiến trình triển khai tầm nhìn cộng đồng ASEAN hai nghìn.
Nhằm biến tầm nhìn thành hành động vì một cộng đồng ASEAN năng động.
Ngay sau lễ khai mạc, các nhà lãnh đạo ASEAN đã dự lễ khởi động chiến dịch du lịch ASEAN A50, họp phiên toàn thể hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 28.
Dự kiến trong kỳ họp 2 ngày, các nhà lãnh đạo sẽ thông qua gần 50 văn kiện về nhiều nội dung hợp tác quan trọng, an ninh hàng hải, tội phạm qua biên giới và thương mại.
Dự kiến sẽ là ba vấn đề chủ chốt sẽ được đưa ra thảo luận.
Cũng trong lễ khai mạc, trong bài phát biểu đầu tiên, Tổng thống Obama khẳng định nỗ lực của ông trong việc thúc đẩy các chính sách hướng Đông không phải là nhất thời trong thời gian ông tại nhiệm.
Hiện giới chính trị Mỹ đều nhận thức được vai trò quan trọng của khu vực châu Á-Thái Bình Dương trong thế kỷ tới, đối với Mỹ cũng như đối với thế giới.
Đề cập tới Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP, Tổng thống Obama khẳng định đây vẫn là trụ cột trong chính sách tái cân bằng của Mỹ tại châu Á Thái Bình Dương.
Trước giờ khai mạc hội nghị cấp cao sáng nay, các bộ trưởng ngoại giao ASEAN cũng đã họp hội nghị Hội đồng Cộng đồng Chính trị An ninh ASEAN lần thứ 14 và hội nghị Hội đồng Điều phối ASEAN lần thứ 18.
Đại diện các phe phái đối địch của Libya vừa kết thúc cuộc đàm phán do Liên Hợp Quốc làm trung gian tại thủ đô Tunis của Tunisia, nhằm thảo luận vấn đề chia sẻ quyền lực cũng như mối đe dọa từ các nhóm thánh chiến đang tàn phá quốc gia này.
Cuộc gặp diễn ra trong bối cảnh lực lượng trung thành với chính phủ đoàn kết dân tộc Libya GNA đang đối mặt với sự phản kích dữ dội từ phía các tay súng thuộc tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng ở thành phố duyên hải Sirte.
Vòng đàm phán này được tổ chức nhằm tìm kiếm các giải pháp khẩn cấp cho cuộc khủng hoảng ở Libya.
Cuối năm ngoái, đại diện các phe phái chính trị tham gia đối thoại chính trị Libya đã ký kết một thỏa thuận mở đường cho việc thành lập chính phủ đoàn kết dân tộc Libya do Liên Hợp Quốc bảo trợ.
Tuy nhiên tới nay, GNA vẫn chưa thể giành được quyền kiểm soát hoàn toàn đất nước cũng như không nhận được sự ủng hộ của Quốc hội Libya.
Trước lời kêu gọi của Đức về việc ký kết hiệp ước mới về kiểm soát vũ trang tại châu Âu, Bộ Ngoại giao Nga khẳng định Moscow sẵn sàng đối thoại về cơ chế mới kiểm soát vũ khí thông thường tại châu Âu.
Tuy nhiên, Nga sẽ không đưa ra đề xuất trước.
Bộ Ngoại giao Nga nêu rõ, Nga đang chờ xem các đồng minh của Đức.
Những nước từng phản đối đối thoại về kiểm soát vũ khí thông thường sẽ phản ứng ra sao trước lời kêu gọi của Berlin?
Về phần mình, Moscow luôn sẵn sàng thảo luận những vấn đề ổn định và an ninh quốc tế dựa trên cơ sở bình đẳng và lợi ích chung.
Hiệp ước vũ khí thông thường ở châu Âu được ký giữa 16 nước thành viên NATO và 6 thành viên khối Warsaw năm 19.
Văn bản đặt ra giới hạn cân bằng cho hai phía trong việc triển khai 5 loại vũ khí, phương tiện chiến tranh thông thường gồm xe tăng, thiết giáp vũ trang, pháo trực thăng tấn công và máy bay chiến đấu.
Đến tháng 3 năm 2015, Nga chính thức rút khỏi Hiệp ước Vũ khí thông thường ở châu Âu.
Nhiều chuyến bay nội địa tại sân bay London City đã bị gián đoạn trong ngày hôm nay do những người biểu tình chiếm đường băng.
Mục đích của cuộc biểu tình này là nhằm nhắc nhở chính quyền Anh về tác động của môi trường lên cuộc sống của người da màu tại xứ sở sương mù và trên toàn thế giới.
Giới chức London đã phải điều động lực lượng cảnh sát đến để giải tán đám đông biểu tình.
Nhóm đứng ra tổ chức biểu tình cho rằng sự tồn tại của sân bay London City là phi lý khi chỉ chuyên phục vụ cho một số ít những người giàu có.
Đồng thời bày tỏ thái độ phản đối kế hoạch mở rộng sân bay vì việc này sẽ tác động xấu đến môi trường sống của người dân địa phương.

Là sân bay nhỏ chuyên phục vụ cho nhu cầu đi lại của các thương gia, các chủ ngân hàng giàu có làm việc tại khu hành chính London.
Năm 2015, lượng khách sử dụng sân bay này đạt mức cao kỷ lục với 4,3 triệu lượt hành khách.
Một đội tình nguyện cứu hộ trên biển và một nhà hoạt động nhân quyền Hy Lạp từng cứu sống và giúp đỡ hàng nghìn người di cư gặp nạn trên biển Địa Trung Hải vào năm 2000.
Cùng được nhận giải Nansen năm 2000.
Giải thưởng uy tín của Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn.
Đội cứu hộ Hellenic và Efi Lasodi, một tình nguyện viên làm việc ở trại tị nạn Rapa trên đảo Lesbos.
Đã được chọn làm đồng chủ nhân của giải thưởng Nansen năm nay vì những đóng góp không ngừng nghỉ trong suốt cuộc khủng hoảng người di cư tại khu vực bờ biển của Hy Lạp năm hai nghìn.
Khoảng 850.000 người chạy trốn khỏi cuộc xung đột ở Syria, Iraq và Afghanistan đã đến vùng biển của Hy Lạp trong năm 2015.
Trong đó có 500.000 người đến đảo Lesbos.
Giải thưởng Nansen với phần thưởng 150.000 euro được trao hàng năm cho những cá nhân hoặc tập thể có sự giúp đỡ tích cực đối với người tị nạn.
Giải thưởng năm 2016 sẽ chính thức được trao vào ngày 3 tháng 11 tới tại cơ quan Liên Hợp Quốc ở Geneva.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
xin kính chào và hẹn gặp lại
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé